Tiếp tục chương trình làm việc của kỳ họp thứ tư Quốc hội khóa 14, Quốc hội tiến hành thảo luận về dự án luật phòng chống tham nhũng sửa đổi.
Đây là văn bản quan trọng sẽ được thảo luận và cho ý kiến tại một số kỳ họp trước khi được chính thức thông qua.
Tại phiên họp sáng nay, rất nhiều đại biểu tham gia đóng góp ý kiến về vấn đề xác minh, kê khai, tịch thu tài sản bất minh.
Theo một số đại biểu, thực trạng thu hồi tài sản bất minh, tài sản tham nhũng ở nước ta gặp rất nhiều khó khăn.
Do pháp luật hiện hành chưa có cơ chế để xử lý sớm.
Theo báo cáo của Chính phủ thì trong 10 năm, số thiệt hại do tham nhũng gây ra là 59.750 tỷ đồng và 400 hecta đất.
Nhưng số thu hồi chỉ là 4.676 tỷ đồng và 219 hecta đất, tức là chỉ khoảng trên dưới 10%.
Và chúng tôi cho rằng là những khó khăn nêu trên do nhiều nguyên nhân.
Nhưng theo chúng tôi, một trong những nguyên nhân là do pháp luật chưa có cơ chế để xử lý sớm đối với tài sản tham nhũng.
Qua nghiên cứu dự thảo thì chúng tôi nhận thấy.
Tại điều 122 và 123 vẫn chỉ xử lý đối với người kê khai không đúng.
Cụ thể là nếu như người đó đang được dự kiến bổ nhiệm thì sẽ không được bổ nhiệm nữa.
Và nếu như người đó đã được bổ nhiệm thì tùy theo mức độ mà có thể bị cách chức hoặc giáng chức.
Thế còn đối với khối tài sản mà không giải trình được nguồn gốc hợp pháp thì dự thảo vẫn tiếp tục để ngỏ, không có cơ chế xử lý giống như là hiện nay.
Sở hữu một cái tài sản mà không có nguồn gốc hoặc là nguồn gốc không hợp pháp.
Hay là nói như luật pháp quốc tế người ta gọi là tài sản bất minh thì ở trong này chúng ta có coi nó là tài sản tham nhũng không ạ?
Tôi nghĩ cần phải bổ sung vào.
Và có như vậy chúng ta mới đi đến một cái chuyện là chúng ta giải quyết hai vấn đề cốt tử của bộ luật lần này.
Mà chúng ta phải làm cho bằng được.
Đó là trao thẩm quyền cho cơ quan chức năng kiểm soát, có quyền truy lùng đến cùng cái nguồn gốc của các loại tài sản.
Rõ ràng thu hồi tài sản không rõ nguồn gốc hợp pháp.
Là rất khó khăn.
Tuy nhiên, đây lại là giải pháp hiệu quả để phòng chống tham nhũng.
Do đó, nhiều đại biểu Quốc hội đề nghị ban soạn thảo xem xét, tiếp thu để đưa vào dự thảo.
Về vấn đề mở rộng đối tượng kê khai kiểm soát tài sản, hiện có nhiều ý kiến khác nhau.
Quá trình phát triển, ngày càng nhiều doanh nghiệp tổ chức thuộc khu vực tư trở thành đối tác cung cấp dịch vụ cho các cơ quan tổ chức nhà nước.
Như dịch vụ hành chính công, giao thông, xây dựng, giáo dục, y tế, vân vân.
Hay việc cung cấp vật tư, hàng hóa, phương tiện kỹ thuật cho hoạt động của bộ máy nhà nước thông qua hợp đồng kinh tế.
Từ các mối quan hệ này đã phát sinh tham nhũng.
Hành vi tham nhũng ở khu vực tư thường xuất hiện như hành vi hối lộ, đòi hoa hồng, lại quả, gửi quà, quà biếu, bồi dưỡng, cảm ơn, chiêu đãi.
Luật phòng chống tham nhũng sửa đổi cần mở rộng ra khu vực ngoài nhà nước.
Tuy nhiên, vì đây là vấn đề mới nên cần phải mở rộng từng bước, chỉ đối với một số lĩnh vực và những chế định phù hợp.
Mặt thì các đại biểu cho rằng là cần phải thu hẹp cái diện kiểm soát kê khai tài sản, nhưng mặt khác lại muốn mở rộng thêm cái diện kiểm soát tham nhũng.
Thì tôi cho rằng như thế là nó mâu thuẫn với nhau, không, chúng ta không đủ khả năng.
Tại phiên thảo luận buổi sáng, nhiều đại biểu Quốc hội nhất trí dự thảo luật phòng chống tham nhũng sửa đổi cần được xem xét, thảo luận tại 3 kỳ họp trước khi chính thức được thông qua.